Nhân ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm nay, gần 20.000 đối tượng người có công tại thành phố Đà Nẵng.
Đã được nhận quà của Chủ tịch nước, mỗi phần quà trị giá từ 200 đến 400 nghìn đồng.
Cùng với đó, thành phố Đà Nẵng đã trích hơn 10 tỷ đồng để tặng quà cho 27.000 đối tượng chính sách.
Là mẹ Việt Nam anh hùng, các thương bệnh binh, gia đình chính sách trên địa bàn.
Dịp 27 tháng 7 hàng năm, thành phố Đà Nẵng luôn tổ chức nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Không chỉ chú trọng chăm lo nhà ở cho người có công, gia đình chính sách, nâng cấp và cải tạo các nghĩa trang liệt sĩ.
Mà các sở, ban ngành, đoàn thể trên địa bàn thường xuyên tổ chức thăm hỏi, tặng quà cho các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng trên địa bàn nhằm kịp thời động viên, chia sẻ những khó khăn với gia đình chính sách.
Các thương bệnh binh vượt qua những mất mát, hy sinh cho độc lập của dân tộc.
Được biết, ngoài kinh phí tặng quà hơn 10 tỷ đồng cho các đối tượng người có công.
Hơn 750 hộ được hỗ trợ xây dựng, sửa chữa nhà ở trong năm nay còn được tặng quà với tổng giá trị gần 2,5 tỷ đồng.
Còn tại An Giang, chiều ngày 23 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã dẫn đầu đoàn công tác đi thăm hỏi.
Tặng quà ba hộ gia đình chính sách tại thành phố Long Xuyên nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cũng nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh và các sở ngành đã chi hơn 8 tỷ đồng để thăm hỏi.
Và tặng quà đến 10.050 hộ gia đình chính sách.
Tổ chức nhiều hoạt động tri ân, biểu dương người tốt việc tốt, gương tập thể, cá nhân tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp tích cực trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Tổ chức lễ viếng nghĩa trang liệt sĩ, thắp nến tri ân, dâng hương tưởng niệm các anh hùng, liệt sĩ.
Tại các nhà bia ghi danh, đài tưởng niệm liệt sĩ ở địa phương.
Còn tại Thái Nguyên, Bảo tàng tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Đại Từ.
Đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ và tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử.
Tại triển lãm, gần 200 bản đồ, ảnh, tư liệu trưng bày được sử dụng từ nguồn dữ liệu.
Do Bộ Thông tin và Truyền thông cung cấp.
Trong đó có nhiều bức ảnh chụp lại một số văn bản, bản đồ quan trọng, khẳng định.
Chủ quyền biển đảo của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Triển lãm nhằm tuyên truyền về biển đảo Tổ quốc và giáo dục truyền thống yêu nước.
Cho cán bộ, chiến sĩ, nhân dân, đồng thời bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử.
Những yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc đối với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 8 tháng 8.
Hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chiều ngày 22 tháng 7 tại Hà Nội, nghệ sĩ ưu tú Tố Nga đã chính thức ra mắt khán giả MV ca nhạc.
Với tên gọi Gửi vào thương nhớ.
MV thể hiện niềm tiếc thương và tự hào về những anh hùng đã ngã xuống vì nền độc lập hòa bình của dân tộc.
Những khung cảnh nắng cháy tại nghĩa trang đường.
Quảng Trị, khung cảnh làng quê ở Hà Tĩnh, cùng với những nốt nhạc trầm da diết đầy thương nhớ.
Đã tạo cho MV một không khí hào hùng.
MV Gửi vào thương nhớ kể về tình cảm của người con gái đối với người cha anh dũng đã ngã xuống vì hòa bình Tổ quốc.
Tuy lấy câu chuyện của một gia đình, nhưng MV muốn nói lên sự đau thương mất mát của những cuộc chiến tranh.
Cũng như sự anh dũng của những người con đất Việt.
Những hình ảnh xúc động nghẹn ngào cùng giọng hát nhẹ nhàng tình cảm của nghệ sĩ ưu tú Tố Nga.
Trong MV Gửi vào thương nhớ.
Như nén tâm hương gửi đến những chiến sĩ đã ngã xuống cho độc lập dân tộc.
Cho nền hòa bình nước nhà nhân ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.